Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong cho biết.
Có thể thành phố sẽ kéo dài giãn cách theo chỉ thị số 16 thêm 2 tuần nữa từ sau ngày 1 tháng 8.
Áp dụng mọi biện pháp siết chặt chỉ thị 16, đặc biệt là từ 6 giờ đến 18 giờ mỗi ngày.
Tính đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua 61 ngày giãn cách xã hội theo các cấp độ khác nhau.
Trong 19 ngày thực hiện chỉ thị 16, bình quân mỗi ngày thành phố Hồ Chí Minh phát hiện hơn 3.300 ca mắc.
Trong đó phần lớn là trong khu cách ly và phong tỏa.
Có gần 26 người đã được điều trị khỏi và hiện đang điều trị cho hơn 36 bệnh nhân.
Trong đó có hơn 300 bệnh nhân đang thở máy.
Thành phố cũng đã thành lập tổ công tác đặc biệt chuyên điều phối chuyển cấp cứu bệnh nhân nặng.
Huy động 4 bệnh viện tư nhân tham gia điều trị với quy mô 375 giường.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cho biết có thể kéo dài giãn cách theo chỉ thị 16 thêm 2 tuần nữa.
Từ sau ngày 1 tháng 8 để áp dụng mọi biện pháp bảo đảm thực thi triệt để các biện pháp siết chặt chỉ thị 16.
Đặc biệt là từ sau 6 giờ sáng đến 18 giờ, tăng cường các biện pháp kiểm tra giám sát, xử lý nghiêm trường hợp cố tình vi.